Tính đến chiều ngày 4 tháng 2, cả nước đã tiêm gần 181,7 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Riêng 5 ngày Tết thực hiện chiến dịch tiêm chủng mùa xuân đã tiêm được hơn 872.000 liều.
Theo đó, Bộ Y tế cho biết tiếp tục tổ chức chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Thần tốc mùa xuân năm 2022 cho toàn bộ trẻ em và người lớn có chỉ định.
Và đến thời gian tiêm trên quy mô toàn quốc tại tất cả các xã, phường, thị trấn.
Đến hết ngày 28 tháng 2 năm 2020.
Ra soát, tiêm vét các đối tượng nguy cơ cao, không để bỏ sót đối tượng chưa được tiêm chủng.
Và đối tượng chưa được tiêm đủ liều vaccine, bảo đảm an toàn tiêm chủng.
Theo thống kê của Cảng vụ Hàng không miền Bắc và miền Nam.
Hai sân bay lớn nhất cả nước là Nội Bài và Tân Sơn Nhất dự kiến đón hơn 145.000 khách.
Trong ngày bốn tháng 2, tức ngày bốn Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Cụ thể thì sân bay quốc tế Nội Bài khai thác
Chuyến bay với khoảng 48.000 khách, trong đó thì có tới 30.000 khách bay từ ga Nội Bài và 18.000 khách đến.
Bên cạnh đó, thì sân bay Tân Sơn Nhất dự kiến khai thác 704 chuyến bay với hơn 97.700 khách.
Trong đó thì có 324 chuyến bay đi từ ga quốc nội với hơn 36.700 khách.
Chuyến bay đến với hơn 60.000 khách.
Từ đầu giờ chiều ngày hôm nay mùng 4 tháng 2, tức mùng 4 Tết, thì cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ đoạn cuối vào trung tâm thành phố Hà Nội.
Và lối lên đường vành đai 3 trên cao ùn tắc hơn 2 km.
Đoạn ùn tắc xảy ra theo hướng vào trung tâm thành phố, kéo dài tới nút giao Đồng Trì, huyện Thanh Trì.
Nguyên nhân là do người dân quay trở lại thành phố đông hơn vào những ngày cuối kỳ nghỉ lễ.
Thêm vào đó, đoạn cuối cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ thường xảy ra xung đột giao thông giữa hai dòng phương tiện đi vào thành phố.
Theo hướng giải phóng và lên đường vành đai 3 trên cao.
Đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 3 đã phải phân luồng bớt các phương tiện đi ra khu vực đường gom.
Để giải tỏa cho tuyến đường chính.
Hai đối tượng Lê Khánh Hải và Nguyễn Văn Thái đều trú tại tỉnh Đồng Nai đang bị tạm giữ hình sự.
Để điều tra làm rõ về hành vi buôn bán pháo nổ.
Trước đó Hải bị bắt quả tang đang vận chuyển 15,3 kg pháo nổ tại khu phố Phước Mỹ, thị.
Hiệp Phước, huyện Nhơn Trạch.
Từ lời khai của Hải, Thái bị bắt giữ cùng tang vật một hộp pháo hoa nổ.
Vào tối ngày 3 tháng 2 tức mùng 3 Tết tại đường Sư Đoàn 9, xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Một căn nhà trong hẻm C6 bùng cháy dữ dội.
Căn nhà là kho dùng chứa vải, quần áo đều là những thứ bén lửa khiến cháy lan rất nhanh.
Đến 2 giờ sáng ngày bốn tháng 2 thì đám cháy mới được khống chế.
Rất may thì thời điểm căn nhà bốc cháy không có người chân.
Ở bên trong. Hỏa hoạn khiến nhiều tài sản trong căn nhà bị thiêu rụi.
Nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Cục Cảnh sát Giao thông cho biết vào ngày 4 tháng 2, tức ngày 4 Tết Nhâm Dần 2022.
Toàn quốc đã xảy ra 29 vụ tai nạn giao thông, làm chết 17 người, bị thương 22 người.
So với ngày cùng kỳ Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021, giảm 2 vụ, giảm 2 người chết, giảm 2 người bị thương.
Trong số này, đường bộ xảy ra 28 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 17 người, bị thương 21 người.
Đường sắt xảy ra một vụ, bị thương một người.
Đường thủy không xảy ra tai nạn giao thông.
Thực hiện cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội dịp cuối năm, Tết Dương lịch.
Tết Nguyên đán Nhâm Dần và các lễ hội đầu xuân năm 2022 trên đường bộ.
Cảnh sát giao thông, công an các đơn vị địa phương đã kiểm tra, phát hiện.
Xử lý 1.133 trường hợp vi phạm, phạt tiền gần 1 tỷ đồng, tạm giữ 7 xe ô tô, 417 xe mô tô.
Tước 36 giấy phép lái xe các loại, trong đó vi phạm nồng độ cồn xử lý 126 trường hợp.
Số phương tiện vi phạm được phát hiện qua hệ thống camera giám sát 627 trường hợp.
Thưa quý vị và các bạn, trong năm vừa qua thì dịch bệnh Covid-19 diễn biến phức tạp.
Thực hiện các quy định chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ và để đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã triển khai nhiều giải pháp hiệu quả để giữ gìn trật tự an toàn giao thông.
Và dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông đã đạt được những hiệu quả tích cực.
Cụ thể là những con số liên quan đến tai nạn giao thông, ùn tắc giao thông là minh chứng rõ nhất.

Thứ hai là bố trí lực lượng để hướng dẫn giao thông chủ động, không để xảy ra ùn tắc giao thông.
Nhất là trong những dịp cận Tết người dân đi lại nhiều và những dịp mà sau Tết khi mà người dân quay trở lại là những cái dịp.
Những cái giai đoạn, cái thời gian mà dễ gây ùn tắc nhiều nhất.
Đó là những chỉ đạo của đồng chí Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Làm việc với Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an trước Tết Nguyên đán 2024.
Còn đây là những hình ảnh những ngày cao điểm trên tuyến vành đai 3 dẫn ra tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ, thành phố Hà Nội.
Lượng phương tiện tăng đột biến khiến tình trạng ùn tắc diễn ra khá nghiêm trọng.
Để đảm bảo an toàn giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã tổ chức ứng trực.
Tại các nút giao thông trọng điểm, tổ chức phân luồng hướng dẫn phương tiện, giải tỏa ùn tắc giao thông.
Đây cũng chính là tình trạng chung diễn ra tại một số thành phố lớn trong thời gian cao điểm. Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tập trung lực lượng, phương tiện để mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự phục vụ Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Mệnh lệnh của đồng chí Bộ trưởng phục vụ cho nhân dân được vui Tết, đón xuân vui vẻ, an toàn. Lực lượng của chúng tôi đã được phân công cắm chốt 24/24, tăng cường tuần tra kiểm soát và trực chốt.
Tại các chốt trọng yếu của cửa ngõ thủ đô, giúp người dân làm sao đi lại một cách thuận tiện nhất.
Không để xảy ra tình trạng ùn tắc giao thông, giảm thiểu tai nạn giao thông trên tuyến.
Đối với các vụ tai nạn giao thông có thể xảy ra sẽ giải quyết làm sao để nhanh nhất, cẩu kéo các phương tiện.
Ra khỏi hiện trường, giúp giao thông trở lại được bình thường để bà con đi lại một cách thông suốt và đảm bảo an toàn.
Còn đây là hình ảnh trên tuyến cao tốc Hà Nội Lào Cai những ngày đầu năm Tết Nguyên đán 2024.
Chỉ tính riêng trong 4 ngày nghỉ lễ Tết Nguyên đán vừa qua đã có tới hàng trăm trường hợp vi phạm giao thông.
Đáng chú ý, đa số các phương tiện đều bị hệ thống camera giám sát ghi lại.
Đặc biệt, những hình ảnh như thế này cũng đã được lực lượng cảnh sát giao thông ứng trực xử lý nghiêm.
Bởi đây chính là một trong những nguyên nhân dẫn đến các vụ tai nạn giao thông.
Cái việc xe mô tô đi vào đường cao tốc.
Thì nó rất là nguy hiểm.
Nhưng mà khi mà gặp lực lượng cảnh sát giao thông thì thường các người điều khiển phương tiện mô tô.
Thường là quay đầu hoặc quay đầu để đi ra đường cao tốc.
Cái việc xử lý các phương tiện mô tô đi vào cao tốc cũng như các phương tiện cấm đi vào cao tốc.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông khi dừng xe được xử lý.
Sẽ xử lý theo đúng các quy định của pháp luật.
Thống kê của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cho biết trong 4 ngày từ ngày 31 tháng 1 đến ngày 3 tháng 2.
Toàn quốc xảy ra 87 vụ tai nạn giao thông, làm chết 51 người, bị thương 52 người.
Trong đó đường bộ xảy ra 86 vụ tai nạn giao thông, làm chết 50 người, bị thương 52 người.
So với 4 ngày Tết năm ngoái, giảm 8 vụ, giảm 8 người chết, giảm 8 người bị thương.
Đường sắt xảy ra một vụ làm một người chết và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Đáng chú ý, cũng trong thời gian nghỉ lễ, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý hơn 4.000 trường hợp vi phạm giao thông.
Tước giấy phép lái xe gần 300 trường hợp, hơn 550 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Điều này cho thấy sự nỗ lực không nhỏ của lực lượng chức năng trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông dịp Tết Nguyên đán vừa qua.
Lực lượng cảnh sát giao thông là hoạt động rất là tích cực và có tính chất chuyên nghiệp rất cao, cho nên mang lại hiệu quả rất lớn.
Nó thể hiện ở cái chỗ là cái tình hình về tai nạn giao thông, rồi những cái bất cập liên quan tai nạn giao thông đều được xử lý rất là tốt.
Và như vậy thì đấy là chúng ta thấy rằng là những bước tiến rất là tốt trong cái đường giao thông.
Có thể dùng cả lực lượng, dùng cả công nghệ và các phối hợp các lực lượng trong cảnh sát giao thông.
Cũng như là cảnh sát giao thông có thể phối hợp với các lực lượng chức năng khác để có thể là thực hiện tốt công tác quản lý trật tự an toàn giao thông.
Mới đây, đồng chí Phạm Bình Minh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã có thư khen toàn thể đội ngũ lực lượng cảnh sát giao thông.
Phó Thủ tướng Thường trực khẳng định.
Thay mặt Thủ tướng Chính phủ, tôi nhiệt liệt biểu dương những kết quả thành tích xuất sắc của lực lượng cảnh sát giao thông trong thời gian qua.
Thành tích này thể hiện quyết tâm cao của các đồng chí trong việc thực hiện chỉ thị số 18 CTTVK của Ban Bí thư Trung ương Đảng khóa 11.
Tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ, đường sắt, đường thủy nội địa và khắc phục ùn tắc giao thông.
Nghị quyết số 12 NQCP ngày 19 tháng 2 năm 2019 của Chính phủ về tăng cường công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông và chống ùn tắc giao thông giai đoạn
Đây cũng chính là những nhiệm vụ trọng tâm được lực lượng cảnh sát giao thông triển khai trong thời gian tới.
Lực lượng cảnh thông sẽ tập trung vào một số công tác trọng tâm sau.
Một là tiếp tục quán triệt, triển khai thực hiện có hiệu quả các nghị quyết, chỉ thị, kết luận của Trung ương, của Chính phủ và Bộ Công an về công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong tình hình mới.
Thứ hai là tiếp tục phát huy vai trò nòng cốt trong công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Nắm chắc tình hình, dự báo từ sớm từ xa để tham mưu cho Chính phủ và Bộ Công an về công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Ba là tăng cường và đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ tiên tiến hiện đại.
Kết nối chia sẻ với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư để nâng cao hiệu quả các mặt công tác của lực lượng cảnh sát giao thông.
Nhằm hướng tới phục vụ nhân dân nhanh nhất, thuận lợi nhất và giảm được thời gian và biên chế của lực lượng cảnh sát giao thông.
phát huy truyền thống tự hào gần bảy mươi sáu năm không ngừng lớn mạnh
phát huy truyền thống tự hào gần bảy mươi sáu năm không ngừng lớn mạnh
Với tinh thần vì nhân dân phục vụ, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ vượt qua mọi thách thức.
Bảo vệ bình yên trên mọi tuyến đường, xứng đáng với hình ảnh người chiến sĩ công an vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi đang tạm giữ hình sự đối tượng có hành vi giết người.
Vào ngày mùng 1 Tết, Tô Trọng Tín ở tổ dân phố 2 phường Nguyễn Nghiêm.
Thị xã Đức Phổ và Phạm Tiến Tỉnh ở xã Phổ Cường, thị xã Đức Phổ đã xảy ra mâu thuẫn tại một quán nhậu.
Qua Facebook hai bên thách thức hẹn gặp nhau.
Dạng sáng ngày mùng 2 Tết, Tô Trọng Tín đã mang dao Thái Lan xuống quán nhậu Châu Huệ.
Ở tổ dân phố 5 phường Nguyễn Nghiêm gặp Phạm Tiến Tỉnh để giải quyết mâu thuẫn.
Hai bên lao vào đánh nhau và Phạm Tiến Tỉnh bị đâm nhiều nhát, trong đó một nhát gây thủng phổi.
Phạm Trọng Tỉnh đưa đi cấp cứu và tử vong ngay sau đó.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam 4 đối tượng về hành vi trộm cắp tài sản.
Cầm đầu đường dây này là Trần Đức Nghĩa, biệt danh là Đen, 28 tuổi, trú tại phường Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Cùng tham gia với Nghĩa có 5 đối tượng cùng trú tại tỉnh Đồng Nai, thời điểm gây án chủ yếu vào ban đêm khi các hộ gia đình đã ngủ say.
Tài sản các đối tượng trộm được chủ yếu là điện thoại di động, xe mô tô, vàng, tiền.
Bước đầu các đối tượng khai nhận từ tháng 1 năm 2021 đến cuối tháng 1 năm 2022 đã gây ra 20 vụ trộm tài sản giá trị lên đến hàng trăm triệu đồng.
Hiện hai đối tượng là Lê Nhật Tiến thường gọi là Bòi, 22 tuổi, Trần Như, 32 tuổi đang bỏ trốn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa kêu gọi các đối tượng ra đầu thú sớm để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Ngay ngày đầu năm mới, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với Công an thành phố Mỹ Tho đã triệt phá một tụ điểm cờ bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền tại vườn dừa của ông Nguyễn Minh Châu thuộc ấp Bình Phong, xã Tân Mỹ Chánh, thành phố Mỹ Tho.
Lực lượng làm nhiệm vụ tiến hành làm việc đối với 11 đối tượng, thu giữ 5 con gà, 11 cặp cửa sắt, 126 cuộn băng keo, một cân đồng hồ, tạm giữ 5 xe mô tô, 9 điện thoại di động, trên 33 triệu đồng và một số đồ vật có liên quan.
tụ điểm đá gà do đối tượng phạm quốc việt sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi ba cư trú tại tổ ba ấp bình phong xã tân mỹ chánh thành phố mỹ tho tổ chức phòng cảnh sát hình sự ban giao vụ việc cho công an thành phố mỹ tho điều tra theo thẩm quyền đồng thời tiếp tục phối hợp điều tra xử lý theo quy định của pháp luật
Cảnh sát hình sự bàn giao vụ việc cho công an thành phố Mỹ Tho điều tra theo thẩm quyền, đồng thời tiếp tục phối hợp điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.